Tháng 9 năm 2017, chính phủ Ả Rập Xê Út bất ngờ thông báo sẽ dỡ bỏ lệnh cấm phụ nữ lái xe.
Trở thành quốc gia cuối cùng trên thế giới cho phép nữ giới ngồi sau vô lăng.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2018, cũng lần đầu tiên các sân vận động ở Ả Rập Xê Út mở cửa cho nữ giới đến xem bóng đá cùng với các khán giả nam.
Và được tới rạp xem phim. Sau hơn 35 năm, các rạp ở nước này bị đóng cửa đồng loạt.
Phụ nữ ở quốc gia vùng vịnh này cũng được phép mở cơ sở kinh doanh riêng mà không cần sự đồng ý của người giám hộ là nam giới.
Và một điều chưa từng có tiền lệ nữa.
Là phụ nữ được phép gia nhập quân đội.
Thậm chí mạnh mẽ hơn, Ả Rập Xê Út cũng là quốc gia đầu tiên trao quyền công dân cho một nữ robot mang tên Sophia.
Gần một năm qua, Ả Rập Xê Út đã công bố nhiều thay đổi lớn trong chính sách liên quan đến bình đẳng giới.
Cho thấy rõ mục tiêu mà quốc gia này đang hướng tới là xây dựng một xã hội cởi mở hơn, trong đó chú trọng sự hội nhập của phụ nữ.
Đây cũng chính là một phần của chương trình cải cách kinh tế xã hội sâu rộng.
Mang tên Tầm nhìn 2030 do Thái tử Mohammed bin Salman bảo trợ.
Hiện nay, Ả Rập Xê Út là nước xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới và giữ vai trò chủ chốt trong tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Là nguồn thu nhập chính, không thể phủ nhận.
Vàng đen đã mang lại sự thịnh vượng cho quốc gia này.
Thế nhưng, cắt cơn nghiện dầu mỏ như cách nói của Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman là điều cần phải làm hiện nay và càng nhanh càng tốt.
Chủ nhân tương lai của vương quốc giàu có này có lý do để lo lắng khi nguồn dầu mỏ trên thế giới được dự báo sẽ cạn kiệt trong khoảng 50 năm tới.
Và giá dầu thế giới lao dốc trong khi xu hướng sử dụng nhiên liệu tái tạo đang đà phát triển mạnh.
Trong bối cảnh ấy, chương trình cải cách tầm nhìn 2030 do chính Thái tử Mohammed bin Salman làm kiến trúc sư đã ra đời.
Và đây cũng là kịch bản cho Ả Rập Xê Út trong thời kỳ hậu dầu mỏ.
Mục tiêu của kế hoạch này là trong chưa đầy 15 năm nữa, Ả Rập Xê Út sẽ không phải bận tâm ngay cả khi giá dầu bằng không.
Điều đó có nghĩa là quốc gia này sẽ phải đa dạng hóa nền kinh tế, giảm nguồn thu dầu mỏ vào ngân sách, giảm tỷ lệ thất nghiệp, tăng cường vai trò của ngành kinh tế tư nhân.
Và còn hơn thế nữa.
Tầm nhìn 2030 không chỉ về tái cấu trúc nền kinh tế mà còn về sự chuyển đổi xã hội và văn hóa một cách sâu rộng.
Từ một quốc gia khép kín, liệu trong thời gian ngắn, Ả Rập Xê Út có thể chuyển mình trở thành một quốc gia cởi mở, là trung tâm của sự đổi mới trên thế giới?
Những điều tưởng chừng như rất đơn giản đối với phụ nữ ở các quốc gia khác thì phụ nữ Ả Rập Xê Út đã phải trải qua một chặng đường dài mới có được.
Giờ đây họ đã có thể hy vọng vào một tương lai không còn bị đối xử như công dân hạng hai nữa.
Tương lai của chúng tôi đã thay đổi, giờ tôi có thể thoải mái chụp ảnh, tự làm phim.
Tôi hy vọng trong tương lai, phim của tôi sẽ được chiếu trên màn ảnh lớn ngoài rạp. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc.
Những cải cách nhằm nâng cao nữ quyền ở Ả Rập Xê Út được thực hiện trong thời gian gần đây đã bước đầu mang lại kết quả rất tích cực.
Chẳng hạn với quyết định cho phép nữ giới khởi sự kinh doanh riêng và hưởng lợi từ các dịch vụ điện tử của chính phủ mà không cần phải chứng minh sự đồng ý của người giám hộ, đã giúp số việc làm dành cho nữ giới tăng lên đáng kể.
Tổng cục Hộ chiếu Ả Rập Xê Út cho biết đã nhận được 107.000 đơn xin việc sau khi đăng quảng cáo 140 công việc dành cho phụ nữ.
Tại các sân bay, cửa khẩu biên giới. Đây cũng là lần đầu tiên cơ quan kiểm soát hộ chiếu của Ả Rập Xê Út tuyển dụng nhân sự nữ.
Văn phòng công tố của quốc gia vùng vịnh này mới đây cũng cho biết sẽ lần đầu tiên tuyển dụng các điều tra viên là nữ giới.
Hay ứng dụng gọi xe Careem tại Ả Rập, tương tự như dịch vụ xe Uber, cũng nhanh chóng lên tiếng thông báo sẽ tuyển dụng thêm 20.000 tài xế là nữ trong vòng 4 năm tới.
Bổ sung cho 80 lái xe nam hiện có của hãng này.
Truyền thông Ả Rập Xê Út nhận định với quyết định cho phép nữ giới tự do khởi nghiệp, chính phủ nước này cùng lúc đạt được hai mục đích.
Đó là hướng tới mục tiêu xây dựng một xã hội cởi mở hơn, trong đó chú trọng sự hội nhập của phụ nữ trong các tầng lớp xã hội.
Đồng thời đưa nữ giới tham gia nhiều hơn vào lực lượng lao động, một nội dung quan trọng trong kế hoạch cải tổ nền kinh tế.
Đặc biệt là đáp ứng nhu cầu của khu vực kinh tế tư nhân đang phát triển nhanh chóng.
Năm 2017, chỉ có khoảng 22% phụ nữ trưởng thành tham gia vào lực lượng lao động.
Nhưng chính quyền Riyadh muốn con số này tăng lên thành 30% vào năm 2030 trong kế hoạch cải cách kinh tế dài hạn của mình.
Hôm nay, chúng tôi trao quyền được tự lái xe cho phụ nữ.
Tới đây, tất cả các ngành đều có thể mở cửa cho phụ nữ.
Với điều kiện chủ lao động phải đảm bảo được môi trường làm việc an toàn.
Khi độc lập về kinh tế, họ có thể lựa chọn cuộc sống độc lập.
Một kết quả khác nữa là Ả Rập Xê Út có thể tiết kiệm không ít tiền khi bỏ lệnh cấm phụ nữ lái xe.
Hàng thập kỷ qua tại nước này, chỉ có công dân và người cư trú là nam giới mới có quyền lái xe.
Do vậy, các gia đình ở Ả Rập Xê Út thường thuê tài xế riêng.
Đưa đón các thành viên nữ trong gia đình tới trường học, tới công sở và những nơi khác.
Theo con số mới nhất, gần 800.000 nam giới, phần lớn là từ các nước Nam Á.
Hiện đang làm công việc lái xe cho phụ nữ Ả Rập Xê Út.
Sự chủ động của những người phụ nữ Ả Rập Xê Út cũng mang lại sự thay đổi.
Bản thân những người phụ nữ tại đây đã ý thức hơn vai trò và quyền lợi của mình trong xã hội hiện đại.
Chị Abir Abu Suleiman là nữ hướng dẫn viên du lịch đầu tiên ở Jeddah.
Thủ phủ kinh tế của Ả Rập Xê Út.
Nhiều khách nước ngoài cứ nghĩ phụ nữ Ả Rập rất nhút nhát.
Họ là những người cam phận thủ thường với vai trò thứ yếu trong gia đình.
Nhưng khi họ tiếp xúc với tôi, họ cảm nhận sự nhiệt tình, năng động của tôi.
Và họ đã có cách nhìn khác về phụ nữ Ả Rập.
Bản thân những người đàn ông ở đây ban đầu cũng không có thiện cảm với tôi khi tôi làm hướng dẫn viên du lịch.
Nhưng giờ thì họ đã chấp nhận chuyện này.
ngày mười hai tháng mười hai
Năm 2015 là một ngày lịch sử đối với phụ nữ tại Vương quốc Hồi giáo Ả Rập này.
Khi lần đầu tiên họ được tham gia bỏ phiếu và ứng cử vào hội đồng địa phương.
Thời điểm này, họ đi bỏ phiếu cho 21 ứng cử viên nữ của hội đồng địa phương.
Chỉ chiếm có 1% so với ứng cử viên nam giới.
Cũng có nhiều phụ nữ đã tự lập nghiệp và giúp đỡ những người khác có được bản lĩnh.
Khi tham gia làm việc cùng nam giới.
Chị Sara Alayet.
Là một trong số ít những phụ nữ thành công trong công việc từ rất sớm.
Cách đây 20 năm.
Chị thành lập công ty tư vấn quan hệ cộng đồng.
Phụ nữ Ả Rập vốn luôn có tâm lý ngại ngùng.
Do đó, bản thân họ cần ý thức hơn nữa về việc nắm bắt ngay những cơ hội nghề nghiệp.
Và học cách tạo được ấn tượng với nhà tuyển dụng về sự tự tin.
Tại công ty của tôi.
Tôi muốn tạo ra một môi trường làm việc thoải mái nhất cho tất cả phụ nữ Hồi giáo.
Chị Sara cũng đã ly dị chồng.
Và hiện đang sống với con gái.
Chừng nào cơ chế giám hộ đối với phụ nữ vẫn còn.
Thì chừng đó người phụ nữ vẫn bị trói buộc trong vô số những quy định.
Khiến họ không thể phát huy được năng lực của bản thân.
Trước làn sóng kêu gọi gỡ bỏ cơ chế giám hộ.
Chính phủ Ả Rập Xê Út không thể làm ngơ.
Và ban hành các chính sách nhằm nới lỏng cơ chế này.
Như cho phép nữ giới học đại học, đi du lịch hay phẫu thuật.
Mà không cần chữ ký.
Của người giám hộ.
Tuy nhiên, những thay đổi về địa vị của phụ nữ trong xã hội Ả Rập Xê Út.
Vẫn còn diễn ra khá chậm chạp.
Một phần là do những người đàn ông bảo thủ.
Vẫn có thể ngăn cấm vợ con mình.
Các nhà hoạt động nữ quyền cho biết.
Giai đoạn tiếp theo trong cuộc đấu tranh của họ.
Là chống lại luật lệ giám hộ.
Để hướng tới việc xóa bỏ hoàn toàn.
Các hạn chế đối với phụ nữ Ả Rập Xê Út.
Có nhiều dự báo cho thấy năm hai nghìn.
Thế giới sẽ còn được chứng kiến những bước chuyển biến.
Mang tính cách mạng trong mọi mặt.
Của đời sống kinh tế xã hội tại quốc gia vùng vịnh này.